Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do hội tụ gió vẫn duy trì nên trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Riêng vùng núi cục bộ có thể có mưa to.
đi kèm có tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Do vẫn có mưa nên nền nhiệt tại đây chưa tăng quá cao.
Ngày đêm giao động là từ 23 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới vẫn duy trì mưa rào và dông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to.
Đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực.
Cũng chưa có nhiều biến đổi.
Mức nhiệt trưa chiều trong 3 ngày tới.
Vẫn giao động là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới vẫn phổ biến là ít mưa.
Ban ngày thì có nắng.
Sau đó sang ngày 16 thì mưa rông tại đây.
Có xu hướng tăng nhẹ.
Dự báo xa hơn phải tới ngày 13.
Thì mưa rông mới tăng mạnh rõ rệt.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa mưa to.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây.
Vẫn duy trì là từ 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới.
Thì nhận định là sẽ liên tục có mưa rào và dông.
Vào lúc chiều tối.
Mưa xuất hiện đều hơn và có nhiều hơn.
Số điểm mưa vừa đến mưa to trong 2 ngày.
mười năm và ngày mười sáu tháng chín
Nhất là khu vực Nam Trung Bộ nước ta.
Và trong cơn rông thì cần đề phòng.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Có thể đi kèm trong cơn rông.
Trưa chiều tại đây vẫn có thể có nắng gián đoạn.
Nhưng nhiệt độ cao nhất ngày chưa tăng cao.
Chỉ phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Mưa rông vào lúc chiều tối có xu hướng giảm về lượng.
Nhưng cục bộ vẫn có thể xảy ra mưa.
Với lượng khá nên người dân.
Cần đề cao cảnh giác với tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh.
Ban ngày thì khu vực vẫn có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt chưa có nhiều biến đổi.
Giao động là từ 19 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Tuy mưa rông không mạnh bằng thời đoạn trước.
Nhưng trong 3 ngày tới, về chiều tối.
Thì vẫn có thể xảy ra mưa với lượng khá.
Người dân cũng cần đề phòng với nguy cơ.
Xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
Mưa rông chủ yếu diễn ra vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì vẫn có nắng.
Nên mức nhiệt cao nhất trên khu vực.
tiếp tục duy trì trong ngưỡng là từ ba mươi đến ba mươi ba độ